Sau hơn một tháng ra quân, chiến dịch tình nguyện hè năm 2020 với hàng trăm thanh niên tình nguyện trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Đã tổ chức nhiều hoạt động phong phú và thiết thực, nhất là các hoạt động chung tay xây dựng nông thôn mới với mô hình thắp sáng đường quê.
Bằng sức trẻ, sự nhiệt huyết, xung kích vì cuộc sống cộng đồng, các công trình của tuổi trẻ đã đem lại diện mạo mới cho các vùng nông thôn trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Mới đây, các đoàn viên thanh niên Sở Tài chính, Công ty Dược và Trang thiết bị Y tế tỉnh Bình Định và huyện đoàn Hoài Ân.
Đã ra quân trồng mới 6 trụ bê tông kéo đường dây điện với chiều dài 500 m và lắp đặt 6 bộ bóng đèn LED trên tuyến đường này.
Công trình thắp sáng đường quê không những góp phần làm đẹp đường làng ngõ xóm, phục vụ việc đi lại thuận tiện cho người dân.
Mà còn góp phần bảo đảm an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Những công trình mà thắp sáng đường quê để thực hiện xong thì đoàn khối sẽ bàn giao lại.
Cho xã, cho khu vực, cho thôn, họ sẽ quản lý, họ sẽ có việc là đóng điện, mở điện và đóng nộp tiền điện cho điện lực.
Qua nhiều đợt triển khai trong tháng thanh niên cũng như chiến dịch hè trong nhiều năm liền.
Thì đoàn khối thấy rằng thì cái công trình thắp sáng đường quê này đem lại hiệu quả rất là cao.
Được bà con nhân dân cũng như là địa phương đánh giá rất là cao về cái độ an toàn, đảm bảo an toàn trật tự an toàn giao thông trên địa bàn. Thì từ đó thì đoàn khối sẽ tiếp tục phát huy và sẽ xin hỗ trợ kinh phí từ các doanh nghiệp để thực hiện thêm nhiều nữa, nhiều đoạn đường nữa trong các địa bàn khó khăn.
Với những lợi ích thiết thực, mô hình này đang được nhiều cơ sở đoàn trong toàn tỉnh Bình Định.
Tích cực triển khai và nhân rộng tại nhiều địa phương.
Phục vụ hiệu quả cho đời sống sinh hoạt và phát triển kinh tế của người dân trong vùng.